Liên quan tới vụ án giết cha ruột, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố đối tượng Trần Quốc Nguyên, 30 tuổi, ở thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 6 tháng 6, Trần Quốc Nguyên đã dùng dao bấm đâm liên tiếp 7 nhát vào cổ, lưng, tay của người cha ruột đang ngủ.
Sau khi gây án, đối tượng này đã rời khỏi nhà đến công an tỉnh Quảng Ngãi đầu thú.
Người cha được gia đình đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch tính mạng.
Theo đối tượng Trần Quốc Nguyên khai nhận, do trong đầu xuất hiện suy nghĩ phải sát hại người cha ruột đang ngủ để cứu gia đình nên dẫn đến hành vi trên.
Được biết Trần Quốc Nguyên thời gian qua đang điều trị bệnh trầm cảm, hiện vụ việc đang được điều tra.